Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh đã báo di chuyển xuống nước ta.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chuyển nhiều mây hơn.
Cùng với đó mưa sẽ bắt đầu diễn ra tại các tỉnh vùng núi.
Sau đó lan ra các khu vực khác.
Nền nhiệt sẽ có xu hướng giảm dần, cao nhất ngày mai là 24 độ.
Sau đó trời trở rét sâu trong ngày mười ba.
Với mức nhiệt cao nhất chỉ là 21 độ trước khi tăng trở lại trong ngày 14.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ chiều mai.
Các tỉnh vùng núi phía Tây Bắc Bộ bắt đầu chuyển rét.
Sau đó từ đêm mai toàn khu vực cũng chuyển rét.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 24 độ.
Sau đó mức độ rét sẽ tăng cường trong ngày 13.
Khi giảm thêm 3 độ nữa trước khi tăng trở lại trong ngày 14.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai có mưa rông.
Trong đó phần phía Nam cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khoảng từ đêm mai phần phía bắc trời rét.
Sau đó đến phần phía Nam, nhiệt độ cao nhất là 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất cũng sẽ tăng lên mức 25 độ.
Trong ngày 14 khi mưa dứt.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông trong 2 ngày tới.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh Nam Trung Bộ có ít mưa hơn.
Nhiệt độ chỉ giảm nhẹ do tác động của không khí lạnh.
Cao nhất trên dưới 30 độ trong 3 ngày tiếp theo.
Tại Tây Nguyên, thời tiết phổ biến vẫn là không mưa.
Do địa hình cao nguyên nên về đêm và sáng trời rét nhẹ.
Ban ngày trời nắng với cường độ vừa phải.
Và nhiệt độ cao nhất trên khu vực ổn định.
Trong khoảng 27 ba mươi độ trong 3 ngày tới.
Nam Bộ duy trì trạng thái thời tiết khô ráo.
Và có nắng sớm vào ban ngày.
Với thời gian nắng kéo dài từ 7 giờ sáng đến chiều muộn.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày vẫn phổ biến.
Ở mức 31 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông nhiều nơi xấp xỉ ngưỡng 35 độ.
Trời khá nắng và nóng vào thời điểm trưa chiều.